Tiếp tục thông tin về công tác phòng chống dịch COVID-19 ở các địa phương khác.
Sau hơn 30 ngày triển khai quyết liệt các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Đến nay, tỉnh Phú Yên đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh.
Tỉnh đã bước đầu từng bước thu hẹp vùng đỏ, bảo vệ và mở rộng vùng xanh.
Nỗ lực dứt điểm dập dịch trong thời gian sớm nhất.
Trên cơ sở đánh giá mức nguy cơ dịch bệnh của các địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã thống nhất áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Đối với 8 huyện thị xã trên toàn tỉnh.
Riêng thành phố Tuy Hòa vẫn áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16 đối với 7 xã phường có nguy cơ cao.
Trong những ngày tới, Phú Yên sẽ tiếp tục triển khai lấy mẫu xét nghiệm trong cộng đồng.
Tổ chức tiêm phòng vaccine covid mười chín theo kế hoạch, sớm tiến tới dập dịch hoàn toàn trên địa bàn tỉnh.
Tỉnh Phú Yên yêu cầu các địa phương được giảm mức độ phòng chống dịch.
Sẵn sàng các phương án khôi phục sản xuất, ổn định đời sống người dân.
Dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát, tuy nhiên vẫn tiềm ẩn nguy cơ bùng lại trong cộng đồng.
Do địa phương liên tục ghi nhận nhiều trường hợp là công dân Phú Yên đón về từ vùng dịch là các tỉnh phía Nam.
Do vậy, tỉnh Phú Yên đang tiếp tục triển khai các biện pháp phòng dịch quyết liệt và hiệu quả.